Tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tổ chức chương trình hỗ trợ kết nối tiêu thụ sản phẩm thực phẩm an toàn.
Đây là chương trình nằm trong chuỗi sự kiện hỗ trợ kết nối tiêu thụ sản phẩm thực phẩm an toàn ngành công thương năm hai nghìn.
Gần 40 gian hàng của 22 doanh nghiệp thuộc lĩnh vực sản xuất, phân phối sản phẩm thực phẩm an toàn.
Đã mang đến nhiều sản phẩm chất lượng, uy tín, an toàn để người tiêu dùng thủ đô có thể trực tiếp sử dụng và trải nghiệm.
Theo khảo sát, trên 80% doanh nghiệp mong muốn tiếp tục được tham gia hoạt động trải nghiệm thực phẩm an toàn kỳ tiếp theo.
Được triển khai trên quy mô toàn quốc, chương trình hỗ trợ kết nối tiêu thụ sản phẩm thực phẩm an toàn.
Đã lan tỏa, truyền thông điệp về giải pháp đảm bảo an toàn thực phẩm trên 63 tỉnh, thành phố.
Được nhiều người dân hưởng ứng và ủng hộ.
Bên cạnh việc ban hành và tổ chức thực hiện các chính sách quản lý về an toàn thực phẩm.
Thông qua chương trình này, Bộ Công Thương đã tích cực triển khai các hoạt động hỗ trợ các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất, kinh doanh, đưa hàng Việt Nam vào các chuỗi siêu thị của doanh nghiệp FDI đầu tư tại Việt Nam.
Đưa hàng Việt Nam ra nước ngoài, thực hiện chương trình xúc tiến thương mại quốc gia.